Nhằm tăng cường hỗ trợ tháo gỡ những khó khăn cho doanh nghiệp trong hoạt động sản xuất kinh doanh.
Ngày 29 tháng 11, Trung tâm Xúc tiến Thương mại và Đầu tư phối hợp cùng với Cục Thuế Tp Hcm.
Tổ chức hội nghị đối thoại giữa doanh nghiệp và lãnh đạo Cục Thuế thành phố với chuyên đề về thuế.
Sự kiện thu hút gần 350 người tham dự.
Tại hội nghị, ban tổ chức đã trả lời 68 câu hỏi của doanh nghiệp được đăng ký gửi trước ngày diễn ra hội nghị.
Đồng thời đối thoại trực tiếp những vấn đề liên quan đến thuế thu nhập cá nhân.
Thuế thu nhập doanh nghiệp, chi phí hợp lệ hóa đơn, chi phí được trừ khi tính thuế thu nhập cá nhân.
Cách sử dụng hóa đơn điện tử, v v.
Đây cũng là dịp giúp các doanh nghiệp cập nhật những thay đổi mới nhất về các nội dung.
Chính sách thuế nhằm tháo gỡ các vướng mắc trong quá trình quyết toán thuế.
Đồng thời có cơ hội để nêu lên những vướng mắc, khó khăn, kiến nghị đến Cục Thuế trong quá trình hoạt động của mình.
Góp phần tạo thuận lợi cho cộng đồng doanh nghiệp thành phố trong việc thực thi các chính sách của nhà nước một cách kịp thời, nhanh gọn và hiệu quả.